Một vụ cháy lớn tại ba hộ kinh doanh liền kề vừa xảy ra trên địa bàn huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Ba hộ kinh doanh liền kề này buôn bán chủ yếu trái cây và nước ngọt thuộc ấp Thân Bình, xã Tân Long, huyện Mang Thít.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều 4 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng 30 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để dập lửa, khống chế không để lửa cháy lan sang những khu vực khác.
Sau khoảng 20 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn và rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng lửa đã làm thiêu dụi nhiều đồ đạc vật dụng của ba hộ kinh doanh liền kề.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.